Bộ Quốc phòng Nga sáng sớm ngày hôm nay cho biết quân đội nước này đẩy lùi một cuộc tấn công trong đêm bằng máy bay không người lái UAV của Ukraine và bán đảo Crimea.
Tất cả các máy bay không người lái UAV đều bị vô hiệu hóa.
Trong một tuyên bố, Bộ Quốc phòng Nga cho hay Ukraine đã cố gắng thực hiện các cuộc tấn công khủng bố trên lãnh thổ của Nga bằng cách sử dụng máy bay không người lái UAV.
Lực lượng phòng không của Nga đã phát hiện tổng cộng 42 máy bay không người lái UAV và trong số này thì 9 chiếc đã bị bắn hạ trên bầu trời của Crimea. Но я боюсь, что до них дойти.
Trong khi 33 chiếc khác bị hệ thống tác chiến điện tử ngăn chặn và rơi không trúng mục tiêu đã định.
Bán đảo Crimea, nơi đặt căn cứ hải quân quan trọng của Nga, thường xuyên trở thành mục tiêu của các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái và tên lửa của Ukraine trong những tháng gần đây.
Ngày 22 tháng 8, ông Kirill Budanov, người đứng đầu cơ quan tình báo quân đội Ukraine.
Tuyên bố sẽ có thêm nhiều cuộc tấn công vào bán đảo Crimea trong vài ngày tới.